Người điều khiển phương tiện đưa ra những lý do khác nhau cho việc vi phạm của mình. Sao mình lại quay đầu anh? Em giật mình, em hỏi chỉ em đỗ nẹ thôi. Giật mình cái gì anh? Em không, em thấy em kiểu em ít ra ngoài đây nên là em giật mình thôi. Thế mình đang đi đâu đấy nhỉ? Em đỗ không, em đỗ này em gieo, em đi ship hàng mà. Giấy đăng ký xe em.
Không dừng xe theo hiệu lệnh. Đây là cách những thanh thiếu niên thực hiện nhằm chạy thoát.
Khi gặp tổ công tác 141 cắm chốt làm nhiệm vụ.
Tăng ga, lạng lách, đánh võng.
Hay quay đầu xe đi ngược chiều như thế này, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
cám chốt xử lý vi phạm được triển khai xuyên suốt cả ngày lẫn đêm
tổ công tác y một làm nhiệm vụ tại ngã tư huỳnh thuốc kháng nguyên hồng quận đống đa
Cắm chốt xử lý vi phạm được triển khai xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Tổ công tác Y1 làm nhiệm vụ tại ngã tư Huỳnh Thúc Kháng, Nguyên Hồng, quận Đống Đa.

Trường học sau gần 10 tháng học trực tuyến thì những phụ huynh như chị Hiền lại tất bật.
Việc đưa đón con học nửa buổi trên một ngày.
Gia đình thì từ trước đến giờ là vẫn có người ở nhà nên cháu vẫn cứ đi về buổi trưa.
Chứ không ở lại trường nên cái việc học một buổi thì cũng không xa với gia đình.
Nhưng với những gia đình khác mà bố mẹ đi làm thì chắc là cũng khó khăn.
Ví dụ như chúng tôi cả bố cả mẹ đi học đi làm cả ngày mà sắp xếp được cái thời gian.
Để đưa đón con rất là vất vả, đặc biệt là kể cả chuẩn bị cái bữa trưa cho con nữa.
Rồi cái trông con buổi chiều, kèm con buổi chiều là không được.
Cho nên là theo ý kiến của tôi, thành phố đã cho các con trở lại trường học.
Thì cái việc học một buổi hay là hai buổi thì cái nguy cơ lây nhiễm Covid nó cũng không khác nhiều lắm.
Còn về phía các nhà trường, khi cho học sinh học nửa buổi một ngày sẽ có những vướng mắc.
Bởi học sinh đã học online suốt gần 10 tháng, đến nay đi học trở lại chỉ nửa buổi.
Giáo viên sẽ không đủ thời gian để củng cố kiến thức bị thiếu hụt.
Cho các em học sinh.
Đối với học sinh năm nay thì học online nhiều rồi.
Cho nên là bây giờ học một buổi thì học sinh thứ nhất là sẽ không có thời gian để ôn tập củng cố kiến thức.
Thứ hai là học sinh học một buổi nó sẽ bị căng cứng.
Kiểu như là bình thường học 2 buổi thì chỉ học 4 tiết trên tuần thôi.
Thế nhưng học một buổi trên ngày đấy thì học sinh sẽ phải học 5 tiết, 6 tiết.
Như thế là nó sẽ cái thời gian nó sẽ kéo dài quá và học sinh học nó có thể là sẽ không hiệu quả bằng.
Được đến trường mà chỉ học có một buổi thì chúng tôi thấy là cũng.
Có nhiều cái vấn đề và đối với phụ huynh cũng như nhà trường cũng rất băn khoăn.
Bởi vì chương trình thời khóa biểu của các con là đối với khối 1, khối 2 là chương trình là 25 tiết.
Còn khối 3, 4, 5 là chương trình của các con 29 tiết.
Do vậy là chúng tôi cũng phải phân ra, vẫn còn một số tiết là chúng tôi chuyển cho các con là dạy theo video.
Trước những khó khăn của phụ huynh cũng như các nhà trường, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho biết.
Thời gian tới, sở sẽ đề xuất lên Ủy ban Nhân dân thành phố về vấn đề này để tìm cách tháo gỡ.
Chắc chắn trong thời gian tới thì ngành giáo dục đào tạo của chúng tôi sẽ đề xuất báo cáo với thành phố.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em học sinh, đặc biệt là khối từ lớp 1 cho đến lớp 6 học bán trú được quay trở lại.
Và với điều kiện là phải đảm bảo an toàn nhất cho các em học sinh.
Việc không học bán trú thời điểm hiện tại có thể gây khó cho các bậc phụ huynh.
Tuy nhiên, điều này cũng sẽ phần nào giúp giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Bởi khi các con học bán trú sẽ phải ăn chung, nghỉ chung.
Trong thời điểm dịch bệnh vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho các con thì cần có sự chung tay, chia sẻ của các gia đình với ngành giáo dục.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Liên quan đến clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh hai nhóm đối tượng cầm hung khí.
Như là cây gậy ba chĩa, ống tuyếp sắt, mã tấu hỗn chiến trên đường.
Trong chiều nay 11 tháng 2, trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Công an quận 10 tp hcm đã cung cấp thông tin ban đầu về vụ việc.
Theo điều tra bước đầu, khoảng 16 h 30 phút ngày 9 tháng 2, một thanh niên chạy xe máy giao nước đá.
Khi đến đường Cao Thắng thì với một ô tô đang đậu trên đường.
Vụ việc khiến nam thanh niên và tài xế ô tô xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó xuất hiện khoảng bốn người thuộc nhóm giao nước đá cầm theo dao tự chế ba chĩa.
Đến trước quán Red Light số 175 Cao Thắng, phường 12, quận 10 để tìm tài xế ô tô.
Một lúc sau, năm thanh niên này quay lại cùng nhiều người cầm theo các loại hung khí.
Như mã tấu, ống tuyếp sắt, cây ba chĩa đến gây sự.
Lúc này nhiều thanh niên trong quán beer club đã cầm hung khí xông ra đáp trả.
Cảnh sát hình sự công an quận 10 và công an phường 12 nhanh chóng phối hợp xác minh làm rõ.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã xác định được 12 đối tượng tham gia ẩu đả.
Bước đầu xác định là vụ việc trên là do mâu thuẫn giữa cái thanh niên là đi giao nước đá.
Với cái người là tài xế xe đậu ven đường, không phải là các cái đối tượng tranh giành địa bàn.
Để bảo kê như là các cái báo mạng đã đưa tin.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi gây rối trật tự công cộng có mang theo hung khí.
Theo công an quận 10, mặc dù vụ hỗn chiến không khiến một ai bị thương.
Nhưng bị các đối tượng mang theo các vật dụng hung khí nguy hiểm như đao, kiếm, ba chĩa, mã tấu.
Tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an ninh, an toàn xã hội.
Thì qua đánh giá bước đầu thì đối tượng trẻ nên là bộc phát và thể hiện cái tính manh động của tuổi trẻ.
Qua sự việc trên thì cũng.
Dấy lên một cái cảnh báo là làm sao là chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện tốt cái công tác.
Là vận động giao nộp hung khí, vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Để làm sao hạn chế tối đa cái việc mà số đối tượng này sử dụng để thực hiện các hành vi phạm tội.
Hiện công an quận 10 tp hcm đang tiếp tục đấu tranh xác minh làm rõ.
Củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố tội gây rối trật tự công cộng đối với các đối tượng liên quan.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến vụ việc trong các bản tin sau.
Hôm nay ngày 11 tháng 2, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhận hồ sơ phúc thẩm.
Vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí, tham mô tài sản.
Tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Theo đó, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến đã gửi đơn kháng cáo.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Lê Tấn Hùng, cựu phó tổng giám đốc Sagri, Nguyễn Thị Thúy, nguyên kế toán trưởng Sagri.
Đoàn Quang Hồi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Nguyễn Thị Tuyết Mai, nguyên trưởng phòng nhân sự hành chính Sagri, kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp hcm, Hồ Văn Ngon.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Sagri kháng cáo xem xét lại vụ án công tâm và kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Mà Tòa án Nhân dân tp hcm tuyên ngày 18 tháng 12 năm 2021.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.
Theo hướng xác định thiệt hại của vụ án thời điểm khởi tố là hơn 672 tỷ đồng.
Theo bản án sơ thẩm, khi giữ chức tổng giám đốc Sacri, ông Lê Tấn Hùng biết việc chuyển nhượng dự án khu nhà ở.
Tại khu phố 4, phường Phước Long B, tp Thủ Đức chưa đủ điều kiện chuyển nhượng nhưng vẫn chỉ đạo cấp dưới hoàn thành thủ tục.
Ký văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp nhận nhằm chuyển nhượng toàn bộ dự án cho Tổng công ty Phong Phú.
Gây thiệt hại hơn 672 tỷ đồng cho nhà nước.
Với vai trò Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, bị cáo Trần Vĩnh Tuyến đã ký quyết định chấp thuận.
Chuyển nhượng dự án phát triển khu nhà ở tại khu phố 4, phường Phước Long B do Sagri làm chủ đầu tư cho Tổng công ty Phong Phú.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù, Trần Trọng Tuấn 6 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Lê Tấn Hùng bị phạt 25 năm tù về hai tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Ba bị cáo khác bị phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù giam.
Những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác, trong ngày 11 tháng 2, một xe đầu kéo chạy trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, tỉnh Bình Dương.
Đã mất lái lao qua giải phân cách, tông trúng xe tải khiến hai phương tiện lật ngang đường, giao thông qua khu vực tê liệt.
Theo đó, hơn 6 giờ sáng cùng ngày, chiếc xe đầu kéo chạy trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, hướng từ thành phố Dĩ An đi thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đi qua khu vực định thần Tân Ninh thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương thì bất ngờ mất lái.
Leo lên giải phân cách rồi lao qua làn đường ngược lại. Cùng lúc này, xe tải biển số 61C 34371 chạy theo hướng ngược lại.
Đã bị xe đầu kéo hút văng. Sau va chạm, cả hai phương tiện lật nhào nằm chắn ngang đường, cả hai tài xế bị thương nhẹ, hai phương tiện hư hỏng.
Giao thông trên tuyến đường này hướng đi Dĩ An bị tê liệt hoàn toàn, các phương tiện xếp hàng dài nhiều km.
Nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương phối hợp cùng Công an thành phố Dĩ An tổ chức giải tỏa giao thông, khám nghiệm hiện trường.
Xe cẩu cũng được điều đến để xử lý vụ việc.
Kiểm tra cửa hàng xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Lộc tại ấp An Hòa, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn kiểm tra của Bộ Công Thương phát hiện cửa hàng vẫn còn tồn khoảng 7.000 lít xăng E5 trong bể chứa nhưng vẫn treo biển là không bán.
Cụ thể, trong số 4 trụ cây xăng ở đây, có hai cây xăng A92 hết hàng, nhưng hai cây khác vẫn còn tồn khoảng 7.000 lít xăng E5 trong bể chứa, nhưng vẫn treo biển không bán.
Chủ cây xăng lý giải là do đơn vị đầu mối mới cung cấp hàng nên chưa kịp mở bán.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, đoàn công tác của Bộ Công Thương sẽ phối hợp với địa phương, chỉ đạo các đơn vị liên quan theo thẩm quyền để kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã quyết định thành lập đoàn kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật trong kinh doanh xăng dầu của một số doanh nghiệp.
Qua kiểm tra từ ngày 10 tháng 2 cho đến nay, đoàn đã phát hiện một số cơ sở ở đồng bằng sông Cửu Long không còn hàng trong bồn để bán hoặc còn hàng nhưng không mở bán.
Bộ Công Thương cho biết sẽ kiên quyết rút giấy phép đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm và xử lý nghiêm các đầu mối không cung cấp hàng cho các cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Trong trường hợp phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự thì chuyển cơ quan công an xử lý theo quy định.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn vì ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực chăm lo cho nhiều đối tượng để mọi người đều được đón Tết.
Với tổng kinh phí chăm lo Tết Nhâm Dần năm 2022 cho các đối tượng là hơn 1.062 tỷ đồng, tăng hơn 136 tỷ đồng so với năm 2021.
đây là thông tin được phó chủ tịch bộ công an xử lý theo quy định
Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết tại hội nghị tổng kết công tác tổ chức chăm lo Tết Nhâm Dần 2022.
Báo cáo về hoạt động chăm lo Tết, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho biết, thành phố đã tổ chức 43 đoàn đại biểu đi chúc Tết.
Và tặng quà cho các hộ nghèo, gia đình chính sách và người cao tuổi tròn 100 tuổi, đối tượng bị ảnh hưởng do dịch Covid-19, cán bộ công chức viên chức khu vực hành.
Chính sự nghiệp quận quyện.
Điểm mới của năm 2022 là bổ sung thêm đối tượng chăm lo là hộ gia đình của cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang, lực lượng tham gia tuyến đầu.
Cá nhân tham gia phòng chống dịch tử vong do Covid 19.
Tổng kinh phí chăm lo Tết Nhâm Dần năm 2022 cho các đối tượng là hơn 1.062 tỷ, tăng hơn 136 tỷ so với năm 2021.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đánh giá, Tết Nhâm Dần 2022 là một cái Tết bình an, đầm ấm, tri ân nghĩa tình.
Sẻ chia và an toàn.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm đề nghị các cấp ngành có tâm thế mới, tư duy mới, niềm tin mới, sức mạnh mới để hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ đề ra trong năm 2020.
Tại hội nghị, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm quyết định tặng bằng khen cho 421 tập thể có thành tích trong công tác tổ chức chăm lo Tết Nhâm Dần 2022.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh mong muốn kiều bào tiếp tục góp ý chia sẻ kinh nghiệm trong việc phục hồi và phát triển kinh tế xã hội sau đại dịch Covid-19.
Đặc biệt là trong những tình huống và.
Lĩnh vực mới mẻ chưa từng có tiền lệ.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý mà thành phố đưa ra trong tọa đàm gặp gỡ người Việt Nam ở nước ngoài nhân dịp đầu xuân 2024.
Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, bằng nỗ lực của người dân và chính quyền thành phố.
Sự hỗ trợ của Trung ương, các bộ ngành, Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua làn sóng dịch Covid-19 thứ.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận sự đóng góp quan trọng của kiều bào khi gửi tiền, vật tư thiết bị, nhu yếu phẩm và hiến kế nhiều cách làm cho thành phố chống dịch.
Theo ông Võ Văn Hoan, chủ đề năm 2022 của thành phố là thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả với dịch Covid-19.
Ổn định và phát triển kinh tế, nâng cao tính tự chủ, khả năng chống chịu, thích ứng của kinh tế, hỗ trợ hiệu quả doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng, phấn đấu hoàn thành và đưa vào sử dụng các dự án kết cấu hạ tầng quan trọng của thành phố.
Để đạt được mục tiêu này thì kiều bào là một trong những nguồn lực quan trọng cần huy động nhiều hơn nữa.
Quan điểm của thành phố là việc gì khó mà đã có cơ sở làm thì triển khai làm ngay.
Nhưng việc nào bế tắc quá, chưa có thực tiễn, mình là mới chỉ tiếp nhận thôi, không thấy con đường ra thì cần thiết là đi tìm đến trí thức, đi tìm đến kiều bào.
Nơi đó có rất nhiều người, người ta ở trong cuộc, người ta đã trải nghiệm và người ta có thể có kinh nghiệm để truyền đạt lại.
Cho nên là thành phố sẽ đặc biệt là những vấn đề nào mới, những vấn đề nào chưa có tiền lệ, những vấn đề nào lạ lẫm mà thành phố có những ý tưởng mới mà chưa có thể có cơ quan nào tham mưu.
Thì chúng tôi cũng sẽ mạnh dạn mời các cô các chú cùng tham gia hiến kế góp ý cho thành phố. Xuất khẩu đi.
Lãnh đạo thành phố rất mong kiều bào tiếp tục quan tâm góp ý, chia sẻ kinh nghiệm, giải pháp phát triển kinh tế xã hội thành phố.
tiếp tục công tác phòng chống dịch covid mười chín
Khắc phục hậu quả y tế cho người mắc Covid 19, nâng cao chất lượng chính quyền đô thị, xây dựng mô hình và phương thức hoạt động của thành phố Thủ Đức.
Các giải pháp thúc đẩy sản xuất kinh doanh, thu hút đầu tư.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết đến nay, các cơ sở giáo dục từng được trưng dụng làm nơi phòng chống dịch đều đã có thể mở cửa.
Và những cơ sở đảm bảo đạt ít nhất 8 trên 10 tiêu chí thành phần thì mới tổ chức hoạt động bán trú, nội trú.
Với bậc tiểu học và học sinh lớp 6, các cơ sở giáo dục đang chuẩn bị rốt ráo công đoạn cuối để ngày 14 tháng 2 đón học sinh đến trường.
Các cơ sở giáo dục từng được trưng dụng làm nơi phòng chống dịch đều đã có thể mở cửa.
Về việc tổ chức bán trú, theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, nếu trường thuộc cấp độ 1 vùng xanh thì ngay tuần đầu tiên khi học sinh trở lại trường.
Đã có thể bắt đầu tổ chức hoạt động dạy học hai buổi một ngày hoặc bán trú cho tất cả các khối.
Còn ở cấp độ 2 vùng vàng thì chỉ được tổ chức bán trú cho khối lớp 1 và lớp 2, còn khối lớp 3, 4, 5 chỉ tổ chức cho học sinh đi học một buổi một ngày.
Riêng các trường ở cấp độ 3 vùng cam, cấp độ 4 vùng đỏ không được tổ chức bán trú.
Các trường có quyền tự quyết định tổ chức bán trú, nhưng chỉ những cơ sở nào bảo đảm đạt ít nhất 8 trên 10 tiêu chí thành phần thì mới tổ chức hoạt động bán trú, nội trú.
và sở giáo dục đào tạo thành phố không yêu cầu học sinh xét nghiệm covid mười chín trước khi đến trường